Việt Nam cần nhiều hơn nữa những cơ chế chính sách để thúc đẩy sự phát triển của phân khúc nhà ở này.
Có thể hiểu nhà ở dành cho đối tượng thu nhập thấp, bao gồm nhà ở giá rẻ và nhà ở xã hội.
Là một đất nước cùng nằm trong khu vực ASEAN như Thái Lan, họ đã có những chính sách phát triển nhà ở cho người thu nhập thấp rất hiệu quả.
Trong quý 2 năm 2018, Thái Lan đã có 1 triệu căn nhà với mức giá chưa đến 1 triệu bạt.
Đây là một mức giá rất rẻ, giúp cho người thu nhập thấp dễ dàng tiếp cận với nhà ở.
Chúng tôi đưa ra mức lãi suất rất thấp và giữ ở mức 3 đến 4% một năm trong suốt 3 năm đầu tiên.
Mỗi tháng người dân chỉ phải trả 1.500 đến 2.000 bạt một tháng. Người ta gọi đó là mua nhà trả góp.
Một cách khác là các công ty xây dựng tư nhân cũng được hưởng ưu đãi để phát triển các dự án nhà ở dành cho người thu nhập thấp.
Còn một số nước có nền kinh tế phát triển như Mỹ và Hàn Quốc, họ cũng có một bộ phận lớn người dân thu nhập thấp.
Tuy nhiên, các chính sách phát triển nhà ở hợp túi tiền.
Đối với đối tượng này là vô cùng thông thoáng và linh hoạt.
Cụ thể là họ có những chính sách cho từng đối tượng người dân có mức thu nhập khác nhau.
Ở Hàn Quốc, việc xây dựng nhà ở xã hội được hỗ trợ bởi chính phủ Hàn Quốc để phù hợp với túi tiền của người dân thu nhập thấp.
Chúng tôi cung ứng nhà ở cho người thu nhập thấp dưới dạng nhà ở cho thuê trong 10 năm.
Sau 10 năm, có thể bán cho người dân dưới dạng nhà ở xã hội. Affordable housing.
Chính phủ sẽ hỗ trợ về tài chính cho đối tượng nhà ở này.
Chúng tôi chia ra 10 nhóm thu nhập.
Đầu tiên là thu nhập thấp và trên cùng là nhóm nhà giàu.
Mỗi nhóm sẽ được hưởng một chính sách khác nhau.
Những người nghèo thậm chí không thể thuê nhà, thì chính phủ sẽ xây những khu nhà ở cho thuê này và hỗ trợ về tài chính.
Giá thuê sẽ thấp hơn thị trường khoảng 30.
Hoa Kỳ cũng có người thu nhập thấp và có nhu cầu rất cao về nhà ở.
Để bắt đầu, tôi nghĩ nên xác định thế nào là người thu nhập thấp ở Hoa Kỳ.
Để làm được điều đó, chúng tôi lấy giá trị trung bình thu nhập trên địa bàn từng bang.
Nếu mức đó thấp hơn ngưỡng, nhất định đó là người thu nhập thấp.
Đó chỉ là một con số tương đối.
Trong khi đó, tại Việt Nam, các chính sách nhằm thúc đẩy loại hình nhà ở cho người thu nhập thấp lại rất hạn chế.
Việt Nam chúng ta mới đang có cái chính sách khuyến khích các doanh nghiệp trong phát triển nhà ở xã hội.
Còn nhà ở giá rẻ thì hiện nay cũng chưa có những cái chính sách cụ thể nào.
Cái nhà ở giá rẻ hiện nay nó là cái phân khúc mà.
Được nhiều khách hàng mong đợi nhất.
Tuy nhiên thì cái nhà ở giá rẻ ở Việt Nam hiện nay của chúng ta cũng thấy là cái lượng cung rất hạn chế.
Với một quốc gia có 96 triệu dân, 37,5% tốc độ đô thị hóa.
Thì việc có quỹ nhà ở giá rẻ phù hợp với đối tượng thu nhập thấp là một bài toán khó.
Theo chiến lược nhà ở quốc gia đến năm 2030.
Việt Nam cần 1 triệu mét vuông nhà ở mới đáp ứng được nhu cầu của người dân.
Nhưng để đạt được điều đó.

Tiếp tục chương trình sẽ là những thông tin bất động sản đáng chú ý khác.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Sở Kế hoạch và Đầu tư Hà Nội vừa có công văn gửi các sở ngành.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã cùng các đơn vị liên quan về việc triển khai kiểm tra tiến độ thực hiện.
Dự án, công trình đầu tư bằng nguồn vốn ngân sách của thành phố Hà Nội.
Đơn cử như dự án xây dựng Bệnh viện Nhi Hà Nội, đầu tư nâng cấp Bệnh viện Phụ sản Hà Nội.
Dự án xây dựng đường vành đai 1, đoạn Ô Đông Mác, Nguyễn Khoái, dự án đường 5 kéo dài.
Sở Kế hoạch và Đầu tư đề nghị các đơn vị căn cứ chức năng, nhiệm vụ, rà soát.
Cập nhật tình hình thực hiện 122 dự án này và bổ sung thêm các dự án khác nếu còn thiếu.
Horea vừa công bố báo cáo diễn biến thị trường địa ốc Thành phố Hồ Chí Minh và cảnh báo thực trạng giảm tốc.
Tại nhiều phân khúc trong nửa đầu năm 2018. Cụ thể, trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, tổng nguồn cung sản
Phẩm nhà ở của các dự án trong hai quý đầu năm giảm đến 44,5%, trong đó phân khúc bình dân sụt.
Giảm đến 69,7%, chỉ còn chiếm 20,5% tổng nguồn cung. Phân khúc trung cấp giảm 23,6%, chiếm 37.
Phân khúc cao cấp giảm 25,9% nhưng vẫn chiếm 41,8%. Đây chính là biểu hiện lệch pha cung cầu.
Bên cạnh đó, hoạt động M&A bất động sản cũng sụt giảm, chỉ có 6 trên 15 hồ sơ chuyển nhượng dự án đủ điều kiện được chấp thuận.
Một vấn đề khác là thị trường cũng đang tồn tại một phần không nhỏ tín dụng tiêu dùng bị sử dụng sai mục đích.
Chuyển vào đầu tư kinh doanh bất động sản với nhiều rủi ro tiềm ẩn.
Thưa quý vị, blockchain hiện là công nghệ.
Được ghi nhận với sức mạnh có thể đổi mới lĩnh vực bất động sản.
Trên thế giới, các cơ quan đăng ký đất đai đang quan tâm đến hệ thống blockchain.
Vì họ cho rằng hệ thống này có thể cho phép chuyển quyền sở hữu tài sản gần như ngay lập tức.
Theo một cách an toàn.
Còn tại Việt Nam, ứng dụng này sẽ có những tác động như thế nào đến thị trường bất động sản?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Hiểu theo cách đơn giản nhất, blockchain là một cơ sở dữ liệu phân cấp.
Bằng cách tổng hợp và lưu trữ các giao dịch vào sổ cái bảo mật, hoạt động theo.
Cơ chế đồng thuận phân quyền, một khi dữ liệu đã được mạng lưới chấp nhận.
Thì sẽ không có cách nào thay đổi được.
Giá trị của hệ thống này là khả năng kiểm tra và theo dõi các giao dịch trong thời gian thực hiện.
Mà không cần đơn vị thứ ba nào khác, chẳng hạn như ngân hàng.
Chính bởi những ưu điểm nổi bật của ứng dụng này mà hiện nay.
Số lượng các thử nghiệm với blockchain đang ngày càng tăng lên trên khắp thế giới.
Công nghệ blockchain trong lĩnh vực bất động sản có thể đưa đến những thay đổi quan trọng.
Một cách cụ thể trong đầu tư bất động sản.
Trong quá khứ, theo cách truyền thống thì phải tốn rất nhiều tiền.
Và thường chỉ có những người gọi là đại gia mới có thể đầu tư vào bất động sản.
Công nghệ blockchain sẽ tạo ra cơ hội cho nhiều nhà đầu tư nhỏ.
Liên kết với nhau để tạo ra một nhà đầu tư lớn.
Và điều này cũng có thể trở thành cách mà các giao dịch bất động sản được tiến hành.
Vấn đề hiện tại của cái thị trường bất động sản của mình là thông tin rất là khó kiểm soát.
Và nó không chính xác, thì làm sao để có thể giúp cho tất cả thông tin đó.
đưa lên bếp
Minh bạch và nó được lưu trữ để mà có thể truy lục.
Và giúp cho những giao dịch tiếp theo nó trở nên dễ dàng hơn.
Thì đó là cái tính năng nổi bật mà cái đặc tính rất đặc biệt của blockchain.
Để giúp cho cái thị trường bất động sản của mình.
Khi công nghệ blockchain được áp dụng trên thị trường bất động sản.
Sẽ đem lại nhiều lợi ích nhất định.
Quy trình xử lý hợp đồng tự động đồng nghĩa với việc cắt giảm chi phí.
Thời gian, làm tăng khả năng bảo mật và hơn hết là giúp cho thị trường trở nên minh bạch hơn.
Blockchain hiện tại nó giúp cho việc là tránh lừa đảo.
Ở chỗ là họ có một cái nhà, họ có thể là bán cho nhiều người cùng lúc.
Thì blockchain ít nhất là nó sẽ ngăn chặn việc đó.
Tức là bạn đã đang giao dịch với ai thì cái dữ liệu đó đã được ghi trên cái smart contract đó rồi.
Thì những người khác họ có thể tham khảo dựa trên đó.
À, cái nhà này đã đang được đặt cọc, đang được giao tiền đợt 1, đợt 2 như thế nào đó.
Trong một hợp đồng ghi lại tất cả trên đó.
Thì bất cứ ai bán và đưa lên thông tin, họ sẽ phải chịu trách nhiệm thông tin đó.
Và cái quá trình đó đã được không bị.
Can thiệp bởi bất cứ ai khác thì sẽ giảm được trường hợp là bán cho nhiều người cùng lúc.
Một, thứ hai là sẽ giúp cho họ hạn chế cái việc mà ráng đưa giá nó sai sự thật quá.
Giới chuyên gia nhận định, blockchain đã đặt nền móng mới cho ngành bất động sản.
Nếu công nghệ này có thể tăng tính thanh khoản và giảm các chi phí.
Thì sẽ có thể loại bỏ được một số rào cản đáng kể cho nhà đầu tư.
Tuy nhiên, sẽ cần có một khoảng thời gian nhất định trước khi đạt được mục tiêu này.
Do Việt Nam hiện nay cần thêm các rào cản bảo vệ.
Cho cả hệ thống cũng như dữ liệu thông tin.
Ứng dụng công nghệ blockchain không chỉ ở Việt Nam mà trên toàn thế giới.
Là một việc khá là thách thức.
Nó đòi hỏi khá nhiều công sức, sự kết hợp giữa đơn vị tư nhân và kể cả chính quyền nhà nước.
Ví dụ như việc chuyển thông tin đang ở dưới dạng bản cứng.
Và mã hóa nó để nhập lên một hệ thống thì sẽ mất rất nhiều thời gian.
Thách thức thứ hai là các đơn vị chủ quản như nhà nước.
Đang quản lý cái thông tin bất động sản.
Người ta cũng phải nắm được công nghệ blockchain.
Như thế nào thì người ta mới có thể đưa ra được những cải cách chính sách.
Hướng dẫn phù hợp với ứng dụng công nghệ blockchain trên thị trường bất động sản.
Các chuyên gia cũng nhận định, hiện nay Việt Nam vẫn đang đón nhận công nghệ mới này khá chậm rãi.
Thế nhưng điều đó sẽ sớm thay đổi.
Chúng ta đang sở hữu nguồn dân số trẻ, năng động, bản lĩnh và có một nền văn hóa khởi nghiệp lớn.
Chính vì thế mà Việt Nam là một trong những quốc gia đầy tiềm năng.
Trong việc tận dụng thời kỳ công nghệ số mới này.
Thị trường bất động sản, phòng phóng sự, phim tài liệu, Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin trân trọng cảm ơn và hẹn gặp lại.